Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã tổ chức họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực để thảo luận và cho ý kiến chỉ đạo xử lý đối với một số vụ án vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Về việc sửa đổi, bổ sung quy chế làm việc và quyết định phân công nhiệm vụ thành viên ban chỉ đạo.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã nghe Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực thông báo về tình hình triển khai công tác kiểm tra, giám sát và xử lý các tổ chức đảng và đảng viên vi phạm từ tháng 1 năm 2021 đến nay.
Quá trình điều tra xử lý các vụ án vụ việc, công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt thất thoát trong các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu nhiệm vụ trong thời gian tới, các cấp ủy tổ chức Đảng triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nhiệm vụ phòng chống tham nhũng tiêu cực theo tinh thần mới của Trung ương.
Phải tạo cho được một tinh thần mới, khí thế mới, quyết tâm mới trong đấu tranh phòng chống tham nhũng và tiêu cực, kiên quyết phòng ngừa, ngăn chặn, phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi tham nhũng tiêu cực.
Mà trọng tâm là suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong cán bộ, đảng viên, công chức viên chức.
Trên tinh thần đó, đồng chí Tổng Bí thư đề nghị tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy mạnh điều tra truy tố xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo, phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ năm 2021 theo đúng kế hoạch.
Đặc biệt, tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ xác minh, điều tra, xử lý nghiêm các sai phạm liên quan đến các vụ án vụ việc xảy ra trong lĩnh vực y tế.
Các vụ án vụ việc vi phạm quy định quản lý đất đai, quản lý sử dụng tài sản nhà nước xảy ra tại Bình Dương, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh. Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả xảy ra tại Đồng Nai và một số tỉnh, thành phố.
Vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội. Vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Vào chiều ngày 17 tháng 11 tại Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã tham dự hội nghị tiếp xúc cử tri.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức kết hợp trực tiếp và trực tuyến từ điểm cầu chính tại Thành ủy Hưng Yên đến điểm cầu các huyện thị xã.
Tại hội nghị, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên và Đại tướng Tô Lâm đã báo cáo một số kết quả nổi bật tại kỳ họp thứ hai.
Quốc hội khóa 15 cùng các hoạt động của đoàn tại kỳ họp này.
Kỳ họp thứ hai là một kỳ họp được chủ động rút ngắn so với các kỳ họp cuối năm của Quốc hội những khóa gần đây, nhưng vẫn đảm bảo chất lượng, hiệu quả, đúng quy định.
Thành công của kỳ họp lần này tiếp tục khẳng định những bước tiến quan trọng trong việc xây dựng một quốc hội chủ động, trí tuệ, đoàn kết, đổi mới và trách nhiệm.
Một quốc hội ngày càng dân chủ, công khai, minh bạch, gắn bó mật thiết với cử tri, nhân dân, đồng thời là hiện thân của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Dưới sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng hành chia sẻ của cộng đồng doanh nghiệp và sự ủng hộ tham gia tích cực, chủ động của nhân dân.
Công tác phòng chống dịch đã đạt được những kết quả quan trọng, an sinh xã hội được đẩy mạnh, đảm bảo ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội, tạo tiền đề quan trọng để phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế. Quốc hội cũng đã.